Lực lượng an ninh kinh tế công an tỉnh Quảng Bình phối hợp với Cục Quản lý Thị trường và Công an thị xã Ba Đồn.
Vừa kiểm tra phát hiện bà Hồ Phương Lan, trú tại khu phố 2, phường Ba Đồn, thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình.
Có hành vi kinh doanh hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Kiểm tra tại cơ sở kinh doanh của bà Lan, lực lượng chức năng phát hiện gần 1 tấn chất kem sệt.
Đựng trong các hộp nhựa không có tem nhãn, hơn 80 chai dung dịch chứa chất lỏng.
Và hơn 2.000 vỏ hộp các loại để đựng các mặt hàng mỹ phẩm.
Trong đó có một số đã được đóng hộp thành phẩm kem dưỡng da, serum.
Tất cả số nguyên liệu trên đều không rõ nhãn mác, không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản với số hàng trên.
Tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý theo đúng quy định của pháp luật.